Lại có thêm một bí ẩn nữa của Sơn Đoòng, một hang ngầm sâu hơn 100 mét vừa được nhóm thợ lặn nổi tiếng nhất thế giới.
Những người đã tham gia giải cứu đội bóng nhí Thái Lan phát hiện.
Và họ đã công bố những phát hiện này trong buổi họp báo quốc tế vào chiều nay tại Hà Nội.
Chuyến khảo sát lần này đã phát hiện ra một hệ thống hang ngầm nằm ở độ sâu 60 mét.
Càng sâu, hệ thống hang ngầm càng mở rộng ra.
Như vậy, theo nhận định của các chuyên gia lặn hang động lần này, thì hệ thống hang động đá vôi tại Phong Nha Kẻ Bàng.
Được chia thành ba tầng, hang khô, hang nước có dòng chảy và hệ thống hang ngầm nằm ở độ sâu trên 93 mét.
Điều làm cho những người trong đội chúng tôi thấy thú vị trong nhiều năm qua.
Đó là hệ thống sông ngầm tại Sơn Đoòng mà chưa từng được khám phá trước đó.
Đây là một thử thách thú vị để bắt đầu những cuộc khám phá.
Kết quả khảo sát lần này của Hiệp hội Hoàng gia Anh.
Đã mở ra một trang mới về hệ thống hang ngầm nằm ở độ sâu trên 90 mét.
Đồng thời mở ra cánh cửa cho các nhà thám hiểm hang động khảo sát thêm hệ thống hang động nằm sâu bên dưới lòng đất.
Việc khám phá lần này, nếu những lần tới tiếp tục khám phá và thành công.
Thì sẽ mở ra một cánh cửa mới về một loại hình du lịch thám hiểm.
Ở các con sông ngầm bên trong và dưới lòng của di sản vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Từ những kết quả khảo sát, Quảng Bình đã tập trung phát triển các sản phẩm du lịch khám phá hang động.
Biến loại hình này trở thành sản phẩm du lịch đặc trưng của tỉnh.
Khẳng định thương hiệu của du lịch Quảng Bình trên bản đồ thế giới.